Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết, tàu của Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân vừa đưa 30 ngư dân của Quảng Nam gặp nạn trên biển lên nhà giàn DK111 tránh trú.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm một ngư dân vẫn còn đang mất tích.
Vị trí tàu QNA 95654 TS bị nạn cách mũi Vũng Tàu khoảng 240 hải lý về phía đông nam, cách Côn Đảo khoảng 210 hải lý về phía đông đông nam.
Hiện 30 ngư dân đang được nhà giàn DK 111 bố trí ăn nghỉ và đang theo dõi sức khỏe.